Trong những ngày nghỉ lễ Tết, có rất nhiều người dân đi du xuân hay lên chùa cầu Bình An.
Những hàng quán kinh doanh thức ăn đường phố gần các khu vui chơi giải trí hay các di tích đền chùa đã bắt đầu tăng giá.
Tuy không quá cao so với ngày thường, nhưng vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm lại khiến cho người dân lo ngại.
Một quán ăn đường phố nằm trên quốc lộ 22 thuộc tỉnh Tây Ninh, nơi có nhiều địa điểm du xuân hay lễ chùa như núi Bà Đen, Hồ Dầu Tiếng.
Thức ăn nhìn bên ngoài thì trông có vẻ bắt mắt, thơm ngon, nhưng lại đặt ngay bên lề đường đầy bụi bẩn.
Bên dưới thì rác vương vãi khắp sàn, thế nhưng lại rất đông thực khách. Phần lớn họ đều đi du xuân.
Chủ cửa hàng cho biết giá cả những ngày này có tăng do nguồn nguyên liệu thu mua lên giá, buộc họ phải phụ thu.
Có lên 5 ngàn dĩa, bởi vì dưa leo giờ 30 ngàn ký, các thứ gì cũng lên hết, thịt cũng lên.
Khoảng mùng 10 đổ lên là giá cả ổn định lại là bình thường.
Nên nhiều người cũng có phần dễ tính hơn, chỉ cần tiện lợi, thuận đường đi thì họ sẽ chọn.
Còn vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm thì chưa được chú trọng lắm.
Thì ta làm chắc phải vệ sinh chứ.
Người dân cần lưu ý lựa chọn hàng ăn, quán ăn, bảo đảm vệ sinh để bảo vệ sức khỏe, tránh xảy ra ngộ độc thực phẩm.